Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia, do ảnh hưởng của rìa đông nam vùng áp thấp phía Tây kết hợp với hiệu ứng gió phơn.
Nên đến ngày 28 tháng 8, Bắc Bộ và Trung Bộ tiếp tục có nắng nóng trên diện rộng.
Có nơi nắng nóng gay gắt với nhiệt độ cao nhất phổ biến từ 35 đến 37 độ, có nơi trên 37 độ.
Tuy nhiên, từ ngày 29 tháng 8, nắng nóng diện rộng ở Trung Bộ sẽ giảm dần và chấm dứt ở Bắc Bộ.
Các chuyên gia khí tượng cảnh báo ảnh hưởng của nắng nóng kết hợp với độ ẩm trong không khí giảm thấp.
Sẽ tiềm ẩn nhiều nguy cơ xảy ra cháy nổ và hỏa hoạn ở khu vực dân cư do nhu cầu sử dụng điện tăng và nguy cơ cao cháy rừng.